Để cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp thành công, tỉnh Lào Cai đang gấp rút chuẩn bị về phương tiện, cơ sở vật chất nhằm bảo đảm cho cuộc bầu cử được diễn ra thuận lợi, là ngày hội của toàn dân.
Tuy còn gần một tháng nữa mới đến ngày bầu cử, nhưng ở huyện vùng cao Bắc Hà, không khí đã rộn ràng trên các đường làng, ngõ phố.
Những ngày này, xã vùng cao Bản Phố, huyện Bắc Hà nhộn nhịp hơn hẳn. Cờ hoa, pano, áp phích cổ động cho ngày bầu cử được trang hoàng khắp nơi.
Danh sách cử tri cũng được niêm yết công khai, người dân háo hức theo dõi các hoạt động và sẵn sàng tâm thế để thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình.
Trong không khí rộn ràng bầu cử thì em thấy trên danh sách có tên mình thì em cũng rất là vui mừng.
Và em sẽ bầu những người mà em.
Tin tưởng và sẽ có năng lực.
Tại các xã vùng cao khác, không khí chào đón ngày bầu cử cũng hiện hữu ở khắp các thôn bản.
Sau khi ấn định các điểm bầu cử, những bộ phận giúp việc đã chuẩn bị sẵn sàng điều kiện, cơ sở vật chất cho ngày hội này.
Trước đó thì hàng nghìn cử tri tại các thôn bản cũng được tuyên truyền về luật bầu cử, quyền và trách nhiệm của công dân trong ngày bầu cử.
Xã là đạt chuẩn về nông thôn mới, cho nên là các cái cơ sở vật chất của các nhà văn hóa phục vụ cho bầu cử thì cơ bản là ổn định.
Cũng đã huy động bà con nhân dân, thứ nhất là vệ sinh đường làng ngõ xóm cũng như là cái điểm mà mình tổ chức bầu cử ở đó.
Trong tuần tới thì Ủy ban bầu cử tỉnh sẽ thực hiện cung ứng cho các cái vật tư như tượng Bác, như quốc huy, các cái thẻ cử tri, phòng nội vụ.
Sẽ căn cứ vào các cái số lượng đại biểu các khu vực bầu cử thì sẽ thực hiện cấp phát cho các.
Xã đảm bảo theo đúng cái luật định và đúng cái thời gian.
Đến thời điểm này, tất cả các tổ bầu cử trên địa bàn huyện vùng cao Bắc Hà đã được cấp phát cờ Tổ quốc.
Các tài liệu hướng dẫn liên quan đến công tác bầu cử. Các hoạt động kiểm tra, giám sát bầu cử cũng được triển khai thực hiện.
Tất cả cùng hướng đến mục tiêu bảo đảm công tác bầu cử diễn ra an toàn, đúng luật và thực sự là ngày hội của toàn dân.